các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhật Bản. Hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, duy trì tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng thường niên, trao đổi chia sẻ thông tin kinh nghiệm bảo đảm an ninh, đấu tranh chống các loại tội phạm, bảo vệ các sự kiện đoàn cấp cao hai nước thăm viếng lẫn nhau, trước mắt là các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước trong năm 2023. Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã có các buổi làm việc với một số cơ quan thực thi pháp luật của Nhật Bản.
Rời Nhật Bản, Bộ trưởng Tô Lâm tới thăm và làm việc với một số cơ quan hữu quan của Hàn Quốc.
Tại hội đàm với tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Truy bắt và bàn giao tội phạm truy nã.
Phối hợp tổ chức hội nghị hợp tác cảnh sát cấp thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5 trong năm 2023.
Tại Việt Nam, đề nghị phía Hàn Quốc tiếp tục tổ chức các khóa tập huấn tại Hàn Quốc.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật dành cho Bộ Công an Việt Nam trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong quý 1, tình hình tai nạn giao thông trên cả nước giảm cả về số vụ và số người tử vong.
Đặc biệt, số vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng cồn giảm sâu.
Bộ Công an xử lý quyết liệt các vi phạm.
Nhờ đó bước đầu đã hình thành thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Cần tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm theo các chuyên đề.
Chú trọng các vi phạm có nguy cơ trực tiếp, tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Thẳng thắn chỉ rõ việc triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm về công tác giáo dục đào tạo.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong quý 1 vẫn còn chậm tiến độ, chưa đạt yêu cầu đề ra.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục đào tạo.
Bám sát tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, tập trung nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đổi mới việc ứng dụng khoa học công nghệ trong giáo dục đào tạo.
Tuần qua, tiếp bà Nicole Demore, Quốc vụ Khanh về tị nạn và di dân của Vương quốc Bỉ.
Và đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ do Thượng nghị sĩ Jeff Merkley làm trưởng đoàn đang có.
Chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bày tỏ mong muốn Việt Nam và Bỉ tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Nghiên cứu xây dựng hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Hiệp định về dẫn độ giữa hai bên, thúc đẩy hợp tác chia sẻ trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp.
Đối với phía Hoa Kỳ, Thứ trưởng đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin.
Hợp tác điều tra truy bắt, bàn giao tội phạm, phục vụ cho công tác truy tố xét xử.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật, hiện đại hóa trang thiết bị an ninh quốc phòng.
Ứng dụng công nghệ cao trong các công tác điều tra, giám định, cứu hộ cứu nạn.
ứng phó với các tình huống khẩn cấp thông qua hợp tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Tại hội đàm với Bộ Công an Lào, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Trung tướng Kham Kinh Phui La Mani Vông.
Thứ trưởng Bộ Công an Lào đã trao đổi thống nhất nhiều nội dung nhằm tiếp tục triển khai hiệu quả.
Các chương trình hành động, hợp tác giữa hai bộ công an hai nước trong thời gian tới.
Tại hội thảo xây dựng lực lượng công an cơ sở lý luận và thực tiễn.
Các đại biểu đều khẳng định lực lượng công an cơ sở đã phát huy tốt vai trò nòng cốt.
Xung kích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Là nòng cốt xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa bàn cơ sở.
Tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở còn mỏng so với chức năng nhiệm vụ được giao.
Tổ chức bộ máy, chức năng, nhiệm vụ vẫn còn một số vướng mắc.
Những luận giải đề xuất được đề cập tại hội thảo sẽ là nguồn tham khảo.
Để lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo nghiên cứu, tổ chức bố trí, sử dụng, đào tạo.
Bồi dưỡng lực lượng công an, đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở trong tình hình mới.
Thưa quý vị, chủ trương xây dựng công an cơ sở xã, phường, thị trấn đã được Đảng, Nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo trong thời gian qua.
Nhất là từ năm 2018 cho đến nay.
Đây là một chủ trương lớn cách mạng mang tầm chiến lược.
Được các cấp các ngành địa phương và nhân dân ủng hộ đánh giá cao.
Phù hợp với thực tiễn tình hình và nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Thực hiện chủ trương trên thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Hội đồng Lý luận Bộ Công an.
Đã chỉ đạo trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Chủ trì tham mưu tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Xây dựng lực lượng công an cơ sở lý luận và thực tiễn.
Hiện nay trên toàn quốc có gần 10.600 công an xã, phường, thị trấn.
Với tổng số hơn 73 cán bộ đảm nhận nhiều vị trí công tác khác nhau.
Công an xã phường thị trấn là công an cấp cơ sở.
Là cấp công an đầu tiên tiếp nhận nắm bắt tình hình, giải quyết ban đầu.
Tại chỗ các vấn đề an ninh trật tự xảy ra ngay tại địa bàn cơ sở. Có thể thấy rằng là cái tình hình tội phạm cơ bản được ổn định hơn và kéo giảm như Đắk Nông mà các đồng chí là từ 3 năm 2020, 2021, 2022 thì tình hình tội phạm về trật tự xã hội đều giảm trong 3 năm, từ 5,27% đến 11,8% thì đều giảm rất là cao sau 3 năm như vậy. Do vậy.
Thể hiện cái hiệu quả của lực lượng công an chính quy khi về xã. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, công tác xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Còn một số hạn chế nhất định.
Xuất phát từ thực tiễn đó, hội thảo xây dựng lực lượng công an cơ sở, lý luận và thực tiễn.
Được tổ chức nhằm cung cấp luận cứ khoa học và cơ sở thực tiễn.
Đề xuất phương hướng, giải pháp tổ chức xây dựng lực lượng công an cơ sở trong tình hình mới.
Báo cáo khoa học do công an các đơn vị địa phương trình bày.
Thể hiện rất là chu đáo, cẩn thận với một cái tính nghiêm túc, số liệu phong phú và có chất lượng cao.
Đề cập đến nhiều nội dung từ cái quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ đến việc đánh giá về cái thực trạng công tác xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Ở một số địa phương điển hình.
Tôi cũng đề xuất các đồng chí đã quan tâm rồi, quan tâm hơn nữa.
Đặc biệt là về các cơ chế chính sách đào tạo, bồi dưỡng, bổ nhiệm để các đồng chí được yên tâm công tác.
Những đồng chí thực sự có thành tích xuất sắc thì quan tâm bổ nhiệm để tạo cái động lực cho những đồng chí khác.
Từ những chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn dân chủ thẳng thắn của công an các đơn vị địa phương.
Đây sẽ là nguồn luận cứ quan trọng để các nhà trường, cơ sở đào tạo, các cục, đơn vị chức năng.
Tiếp tục nghiên cứu, làm rõ.
Thêm những khoảng trống về lý luận, thấy rõ những vấn đề mới về xây dựng lực lượng công an cấp cơ sở.
Theo yêu cầu thực tiễn đang đặt ra.
Chúng tôi với tư cách là những đơn vị giáo dục thấy được rằng những cái cần, những cái thiếu hiện nay đối với công an chính quy về xã.
Từ đó tham mưu cho Đảng ủy, ban giám hiệu nhà trường trong việc xây dựng chương trình, giáo trình, tài liệu dạy học.
Cũng như là các chuyên đề tập huấn để đảm bảo cái việc công an chính quy về xã được đào tạo một cách toàn diện nhất.
Đầy đủ nhất.
Với sự đóng góp của các nhà khoa học trong và ngoài ngành tại các cái báo cáo khoa học tại hội thảo này.
Chắc chắn sẽ làm giàu thêm, phong phú thêm và toàn diện hơn những cái bài học kinh nghiệm.
Những cái cơ sở lý luận và thực tiễn để giúp cho lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an.
Cả nước xây dựng lực lượng công an cơ sở đáp ứng được yêu cầu nhiệm.
Trên cơ sở kết quả hội thảo, từng đơn vị sẽ chủ động nghiên cứu những luận cứu khoa học cần thiết.
Và kinh nghiệm thực tiễn của các đơn vị địa phương khác để tiếp tục thực hiện tốt công tác xây dựng lực lượng công an cấp cơ sở.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Xác định việc xây dựng lực lượng công an xã thị trấn toàn diện đủ sức giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự.
Ngay từ đầu và tại cơ sở là mục tiêu, là trách nhiệm của toàn lực lượng công an.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Thưa quý vị, sẵn sàng chấp nhận hy sinh, mất mát để cứu người, cứu tài sản, đó là nhiệm vụ, là trách nhiệm và cũng là mệnh lệnh từ trái tim.
Của những người lính cứu hỏa, sự có mặt kịp thời của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để đưa được 39 người thoát ra trong một vụ cháy lớn trên địa bàn quận.
Bình Thạnh, tp Hcm vừa qua lại thêm một lần nữa khẳng định tinh thần công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Và hình ảnh về những người chiến sĩ ấy đã được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 4 tháng 4, một quán ăn trên quốc lộ 13, phường 26, quận Bình Thạnh bất ngờ bốc cháy.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã giúp người dân yên tâm hơn. Lo sợ đúng rồi, bây giờ ra gặp lửa quá lửa rồi đâu có dám trở vô lấy đồ, không có lấy được gì hết, trong kia là bít bùng hết, không có cái đường thoát nào hết, không có cửa sổ luôn. Bị phá miếng thiết đó đi ra miếng thiết này luôn, mới qua nhà bên kia đi xuống. Hai cái nhà hai bên này nó còn cứu được là nhờ xe chữa cháy đó, chứ nếu không là cái căn này cháy nhiều luôn nè. Chống cháy lan là ngăn chặn cái nhà bên này mà rất là nhiệt tình và hỗ trợ hết mình. Cái đội chữa cháy của thành phố Hồ Chí Minh mình là quá ngon, quá ngay, quá ok, chứ không thôi là nó cháy hết một dãy này luôn. Vào vào ra, vào ra liên tục, vào ra đưa ra, vào đưa ra và liên tục. Vừa đưa ra nhưng mà cũng phải đảm bảo an toàn cho bản thân mình và cho cả người dân.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã ra kế hoạch tổng tấn công vào loại hình vi phạm này.
Trong đó thì cưỡng chế xử phạt có, tuyên truyền vận động đến từng doanh nghiệp vận tải có.
Thậm chí là giám sát việc cắt, tháo rỡ phần thành thùng cơi nới của từng phương tiện cũng có.
Và thực tế thì chỉ trong một thời gian ngắn, hoạt động của xe quá khổ, quá tải đã giảm hẳn. Ngày xưa trước mà chưa có luật cắt thùng cắt.
Xe quá tải quá khổ rồi, quá nhiều đi quá nguy hiểm.
Công an xử lý cái xe quá tải quá khổ rất nhiều nên cái xe quá tải quá khổ ấy là bây giờ không còn nữa, có ít thôi.
Nên người dân đi lại nó thoải mái hơn.
Thời gian qua thì đa số là thấy những cái xe ấy là thấy hạ bớt cơi nới.
Tôi nhìn thấy là thùng nhớt hạ bớt và đồng thời là không chở ngất ngưởng hàng như ngày xưa nữa.
Nhân dân thì cũng là khu đây cũng mong muốn là công tác này làm thường xuyên đấy, để cho nó đảm bảo cái công tác là an toàn giao thông.
Thế nhưng đó là câu chuyện của 2 tháng trước, còn hiện nay thì đã khác.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, im hơi lặng tiếng.
Những hung thần đường phố này lại đang có xu hướng xuất hiện trở lại ở nhiều địa bàn của thành phố Hà Nội.
Trong 4 lần phóng viên chúng tôi theo chân lực lượng cảnh sát giao thông ghi nhận tại các địa bàn khác nhau tại Hà Nội.
Thì cả 4 lần đều phát hiện và xử lý được các trường hợp vi phạm.
Tác nghiệp cùng tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 9, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý xe vi phạm chở quá tải trọng trên quốc lộ 32 đoạn qua thị trấn Phùng.
Những vi phạm về cơi nới thành thùng hầu như không có. Thế nhưng vi phạm về tải trọng thì lại xuất hiện không ít.
Mặc dù quy định về kiểm soát tải trọng trước khi rời bến, kho tập kết đã được quy định rất rõ ràng, thế nhưng vì sao vẫn vi phạm?
Bởi đơn giản, các lái xe này khi bốc hàng lên xe, chủ yếu chỉ cân bằng mắt.
Đó là vào ban ngày, còn ban đêm, khi mà các hoạt động xã hội giảm xuống thì đây cũng chính là cơ hội để những chiếc xe hổ vồ quá khổ quá tải lao ra đường.
Và những vi phạm vào ban đêm còn phức tạp hơn về tính chất và mức độ vi phạm.
Ví dụ như trường hợp này, quá tải thì chắc chắn là quá tải rồi. Thế nhưng điều đáng nói là cái thành thùng này, vì sao đến thời điểm này vẫn chưa được cắt bỏ?
Hỏi ra thì mới biết đây là một hành vi cố tình tái phạm.
Cắt rồi nhưng mà chạy nó không đạt khối lượng, không đạt khối lượng không đạt cước, cho nên là công trình, bởi vì công trình là nó bắt phải có đủ khối lượng thì nó mới cho chạy. Thế nên là xe mới phải cơi lên thêm.
Hay như trường hợp này, cũng chỉ cân bằng mắt, và cân bằng mắt thì thường quá từ 10 đến 30% tải trọng cho phép.
Chủ có giao chạy đủ quá trọng tải anh, thì bọn em quá một tí thì bọn em cũng không thể.
Căn chỉnh được anh. Thì cái vừa qua đấy, cái dịch bệnh thì bọn em cũng chở quá tải thêm một tí nữa để kiếm thêm thu nhập với anh.
Có một điểm rất kỳ lạ của việc xử lý xe quá khổ quá tải, đó là không phải lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra xử lý vi phạm.
Mà là đội ngũ chim mồi cho xe quá khổ quá tải đi săn lùng cảnh sát giao thông.
Hệ các đội tuần tra kiểm soát cứ đi ra ngoài đường làm nhiệm vụ là các xe này lại được báo để.
Hết vào các ngõ ngách ven đường.
Và lực lượng cảnh sát giao thông về nghỉ hoặc giao ca là những chiếc xe này lại hoạt động trở lại.
Với phương thức hoạt động theo kiểu du kích như thế này đã gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi mà đi lấy hàng là xe không thì các lái xe thường là quan sát xem là lực lượng chức năng là đứng đâu.
Tuần tra kiểm soát ở đâu để báo cho nhau và để né tránh cái việc kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thứ hai là các đường xương cá rẽ từ các nối các huyện.
Hoặc là đường song song với đường quốc lộ rất là nhiều.
Nhưng các lái xe là thường xuyên chạy cắt qua ngã tư hoặc là lợi dụng lúc mà không thấy lực lượng chức năng là né tránh để đi.
Và những cái đường mà có thể không có lực lượng chức năng đứng.
Đây là một điều rất là khó khăn trong cái việc xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng chức năng đã xử lý trên đường thì sẽ có những đối tượng sẽ báo lại cho những nhà xe khác.
Làm cái việc xử lý của anh em rất khó khăn.
và các nhà xe đó trong đó sẽ có những đối tượng sẽ báo lại cho những nhà xe khác
Dừng lại và sẽ theo sát lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Nếu mà không còn trên tuyến đường đó thì là họ sẽ lại tiếp tục.
Trước thực trạng xe quá khổ quá tải đang có những dấu hiệu manh nha phức tạp trở lại tại thủ đô.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông tại Hà Nội đã đồng loạt ra quân tại nhiều địa bàn trọng điểm.
Tập trung vào công tác tuần tra kiểm soát liên tục 24 trên 24 giờ.
Vừa xử lý kịp thời, vừa ngăn chặn các vi phạm có cơ hội tái diễn, gây phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Còn về phía các chuyên gia thì cho rằng vấn nạn quá khổ quá tải sẽ không thể xử lý triệt để.
Nếu chỉ phụ thuộc quá nhiều vào lực lượng cảnh sát giao thông.
Việc xử lý các vi phạm chỉ là phần ngọn.
Các doanh nghiệp vận tải sẽ nhanh chóng có các giải pháp đối phó.
Muốn ngăn chặn tận gốc, cần có những chế tài rõ ràng và đủ sức gian đe.
Ngay từ khâu đăng kiểm và giám sát thường xuyên các loại xe này. Do vậy cái việc xử lý.
Này nó không đơn thuần xử lý người lái thực ra là người làm thuê.
Tiếp đến chủ vận tải, anh cũng bị sức ép về cái giá cước vận tải rẻ như thế.
Thì phải chở quá tải mới có cái lời nhất định.
Do vậy cái nguồn gốc ở đây lại là cái ông chủ chủ hàng.
Tôi cũng một đôi lần tôi nói là chính cơ quan đăng kiểm cũng là tiếp tay.
Thậm chí đồng lõa.
Với cái việc xe quá khổ quá tải.
Bởi vì có những cái xe ra đường thì đúng giấy đăng kiểm cho phép.
Thế thì kỳ này ta xử lý nghiêm từ khâu đăng kiểm.
Không có những xe quá khổ quá tải do cơi nới, do cải tạo.
Có thể chặn được từ gốc chỗ này.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh cần có chế tài xử lý mạnh tay hơn nữa.
Như là rút giấy phép kinh doanh vận tải đối với các tổ chức cố tình tái diễn vi phạm.
Trong một số tình huống cụ thể còn có thể xử lý hình sự bởi mức độ ảnh hưởng nghiêm trọng.
Mà hành vi này mang đến cho xã hội.
Xe quá khổ quá tải phục vụ cho lợi ích của một vài cá nhân, một nhóm người cụ thể.
Nhưng gây nguy hiểm cho cả cộng đồng, phá hoại tài sản công, đó là hạ tầng giao thông đường bộ.
Được xây dựng từ tiền thuế do người dân đóng góp.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay trong tiểu mục An toàn giao thông đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.